Ngày 19 tháng 6, đồng chí Nguyễn Đức Kiên, Phó chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Cùng đoàn cán bộ đã đi kiểm tra thực tế về tình hình sản xuất của công ty cổ phần mía đường Trà Vinh.
Về những khó khăn của nhà máy và người trồng mía trên địa bàn huyện Trà Cú và tỉnh Trà Vinh.
Ông Trần Ngọc Hiếu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mía đường Trà Vinh cho biết.
Niên vụ sản xuất 2018-2019, giá mía nguyên liệu giảm, người trồng mía thua lỗ 3 vụ liền kề.
Nên không còn quan tâm đến cây mía.
Đồng chí Nguyễn Đức Kiên ghi nhận tình trạng khó khăn của ngành mía đường.
Đồng thời đánh giá cao phương án của công ty cổ phần mía đường Trà Vinh trong việc ổn định vùng mía nguyên liệu.
Chính quyền địa phương cần chỉ đạo nâng cao năng suất, chất lượng, hạ giá thành mía nguyên liệu.
Đồng thời đoàn công tác sẽ tổng hợp trình lên chính phủ xem xét có chính sách thỏa đáng.
Bảo đảm người trồng mía sống được với cây mía.